Chiều ngày 25 tháng 12, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nam Á.
Ubnd tỉnh Lào Cai và các đơn vị thi công đã ký kết hợp đồng cung ứng tín dụng.
Để xây dựng đường cao tốc tiếp nối từ cao tốc Nội Bài Lào Cai đến khu du lịch quốc gia Sapa.
Theo đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nam Á sẽ bảo đảm cung ứng tín dụng với số tiền 303 tỷ đồng.
Cho các đơn vị thi công đường cao tốc tiêu chuẩn, tiếp nối từ cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đến khu du lịch quốc gia Sapa.
Dự án đầu tư xây dựng công trình đường nối cao tốc Nội Bài Lào Cai đến Sapa.
Được thực hiện theo hình thức hợp đồng xây dựng kinh doanh chuyển giao BOT.
Dự án gồm hai tuyến nâng cấp quốc lộ 4D và xây dựng mới tỉnh lộ 150.
Đi qua các huyện Sapa, Bát Sát và thành phố Lào Cai.
Dự án có tổng mức đầu tư 2.518 tỷ đồng, bao gồm vốn chủ sở hữu.
Vốn vay ngân hàng của các nhà đầu tư và nguồn vốn ngân sách trung ương hỗ trợ.
Với thời gian thu phí hoàn vốn dự kiến khoảng 24 năm.